rồi tuyên truyền những hình ảnh đẹp những tấm gương hy sinh dũng cảm của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân
những hình ảnh vì công an nhân dân vì nước quên thân vì dân phục vụ
tự hào phát huy truyền thống phải vang của lực lượng thực hiện lời bác hổ dạy công an nhân dân
đối với công việc phải tận tụy trong những năm qua cán bộ chiến sĩ làm công tác bảo tồn bảo tàng nói riêng
và trong toàn ngành nói chung đã không ngừng nỗ lực cố gắng từng bước trưởng thành lớn mạnh